Cũng trong ngày hôm nay, Công an huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh cho biết đang tạm giữ đối tượng Nguyễn Minh Sang sinh năm 2000.
Không nơi cư trú ổn định để điều tra về hành vi cướp giật tài sản.
Ngày 9 tháng 11 năm 2021, Công an huyện Bình Chánh, Thành phố Hồ Chí Minh cho biết đang tạm giữ đối tượng Nguyễn Minh Sang, sinh năm 2000.
Không nơi cư trú ổn định để điều tra hành vi cướp giật tài sản.
Theo đó, vào khoảng 9 giờ ngày 8 tháng 11 năm 2021, anh Liêu Họ Chi điều khiển xe gắn máy.
Chở chị Đỗ Thủy Vi, ngụ phường Bình Trị Đông, quận Bình Tân, tp Hcm.
Khi đến trước địa chỉ 42B xẹt 2 ấp 2, xã An Phú Tây, huyện Bình Chánh.
Thì bị đối tượng Nguyễn Minh Sang điều khiển xe gắn máy biển số 52Y3 0049 lưu thông cùng chiều.
Vượt lên từ phía sau rồi áp sát giật chiếc điện thoại iPhone XS Max mà chị Vi đang cầm trên tay.
Bị giật điện thoại bất ngờ, theo phản xạ tự nhiên.
Chị Vi giật ngược lại làm cho tên Sang té xe ngã xuống đường.
Đối tượng bỏ lại xe máy nhanh chóng tìm đường tẩu thoát.
Nhưng bị người đi đường đuổi theo bắt giữ, bàn giao cho công an.